Tin bão khẩn cấp cơn bão số 1. Trong 3 giờ qua, bão số 1 di chuyển nhanh về tốc độ từ 20 đến 25 km một giờ. Vào hồi 16 giờ ngày 17 tháng 7, vị trí tâm bão cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 400 km về phía đông đông nam. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 118 đến 133 km một giờ, giật cấp 15.
Dự báo đến 16 giờ ngày 18 tháng 7, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, tốc độ khoảng 20 km một giờ, vị trí cơn bão trên đất liền khu vực Đông Bắc Bắc Bộ, cường độ bão cấp 8, giật cấp 10, vùng nguy hiểm là phía Bắc vĩ tuyến 18,5, phía Tây kinh tuyến 114, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3. Lưu ý khu vực chịu ảnh hưởng ở phía Tây Bắc khu vực Bắc Biển Đông, Bắc Vịnh Bắc Bộ.
Do tác động của bão, vùng biển phía bắc khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 8, cấp 9, vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 15, biển động dữ dội.
Trên đất liền từ gần sáng ngày 18 tháng 7, khu vùng ven biển khu vực Quảng Ninh, Hải Phòng có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão cấp 8, cấp 9, giật cấp 11. Khu vực các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Ninh, Thái Bình có gió mạnh cấp 6.